Và trong chương trình Tâm điểm hôm nay, chúng tôi có mời đến trường quay tiến sĩ Vũ Thu Hương, chuyên gia về giáo dục.
Lời đầu tiên xin được trân trọng cảm ơn tiến sĩ đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, trước khi bắt đầu cuộc trò chuyện, mời tiến sĩ cùng quý vị khán giả cùng đến với ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Theo kết quả thanh tra đột xuất của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trường tiểu học Uy Nỗ, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Trường tiểu học Hoàng Diệu, quận Ba Đình, Hà Nội.
Trường Trung học cơ sở Minh Tân, Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Trường tiểu học Đặng Cương, An Dương, Hải Phòng.
Đã tổ chức thu nhiều khoản tự nguyện không đúng đầu năm học.
Điều này không có nghĩa là các trường khác không vướng vào tình cảnh này.
Trên thực tế, dường như nhiều trường học và cơ sở giáo dục thực hiện các khoản thu trái quy định của nhà nước và hướng dẫn của ngành giáo dục.
Nhiều phụ huynh phản ánh, năm nào nhà trường cũng triển khai thu các khoản dịch vụ phục vụ học sinh, tu sửa cơ sở vật chất.
Nhưng trên thực tế thì trang thiết bị, đồ dùng phục vụ cho học sinh năm sau vẫn y như năm trước.
Nhiều trường có các khoản thu không đúng quy định như tiền học hai buổi trên ngày, tiền chăm sóc bán trú, tiền cơ sở vật chất phục vụ bán trú, tiền đồng phục, tiền tiếng Anh với giáo viên nước ngoài, tiền kỹ năng sống, tiền sổ liên lạc điện tử và tiền rửa tay khô.
Thực trạng này khiến không chỉ các bậc phụ huynh có con em theo học tại các nhà trường mà cả dư luận xã hội bức xúc xem như là một vấn nạn.
Thưa tiến sĩ, tiến sĩ nghĩ như thế nào về những cái khoản thu thỏa thuận này tại tập trung ở những cái trường tiểu học hay trường trung học cơ sở?
Theo tôi nghĩ thì lý do để nó tập trung vào cấp dưới là bởi vì khi các em học ở cấp dưới thì thứ nhất là số lượng học sinh là đông.
Bởi vì càng lên cao thì những em mà học không khá thì có thể là sẽ chuyển sang học cái hệ khác.
Cho nên là người ta tập trung ở những cái khoản dưới thì chúng ta nghe con số nó rất là to.
Thứ hai nữa là ở các cấp dưới thì các cháu chưa có thể tự lo được thân mình nhiều nên các bố mẹ vẫn lo lắng rất nhiều cho con.
Chính vì tâm lý lo lắng này cho nên các trường họ sẽ để ý và họ sẽ sử dụng chính tâm lý này để lạm thu.
Về các khoản thu của trong nhà trường ấy thì tôi thấy có rất là nhiều khoản hợp lý.
Ví dụ như là bảo hiểm y tế của học sinh thì những khoản đấy rất là hợp lý.
Nhưng có rất là nhiều khoản thì họ đã thu sai.
Mà thu sai ở đây là.
Sai theo quy định của Bộ Giáo dục chứ không phải chỉ chúng ta thấy rằng là nó không hợp lý.
Ví dụ như là các khoản thu thuộc về cơ sở vật chất, hay là thuê người vệ sinh hoặc là thuê người bảo vệ.
Thì cũng không được tính ở trong cái khoản thu mà phụ huynh phải đóng.
Thế nhưng mà những khoản thu này vẫn được tiến hành bởi vì cái tâm lý của phụ huynh là họ rất muốn con mình được sung sướng.
Do vậy khi nhà trường nói ra một cái hoạt động gì đó cho đứa trẻ.
Thì các phụ huynh thấy rất hợp lý và các phụ huynh sẽ dễ dàng đóng.
Ban đầu thì con số nó không nhỏ, à không không lớn, nó rất là nhỏ thôi.
Nhưng càng ngày thì các trường càng làm quá lên.
Những khoản thu càng ngày càng vô lý và càng ngày càng nhiều.
Một trong những cái nguyên nhân mà người ta đưa ra cho việc thu thêm các khoản này.
Là bên cạnh các khoản thu đúng theo quy định là do ngân sách thì quá hạn hẹp.
Và do cái nhu cầu của cha mẹ phụ huynh.
Vậy thì cái liệu điều này có đúng hay không?
Thưa tiến sĩ.
Bản thân tôi cũng là một phụ huynh và tôi cũng đi họp phụ huynh nhiều lần cho con.
Thì tôi chính mắt tôi chứng kiến là có những cuộc họp phụ huynh.
Cô giáo chưa nói gì thì đã có một phụ huynh bất kỳ ở trong lớp đứng lên.
Và yêu cầu là thu tiền để lắp điều hòa cho các con.
Nghĩa là với cái tâm lý bao bọc con, chiều chuộng con.
Đã khiến cho các vị phụ huynh cũng cảm thấy những khoản thu đấy là hợp lý.
Và đấy chính là lý do mà lạm thu đã kéo dài rất là nhiều năm.
Nhưng đến bây giờ mới thực sự là quyết liệt.
Thực tế thì tôi nghĩ rằng là việc kiểm tra và công khai của một số trường.
Có cái khoản thu hộ, thu theo thỏa thuận hay là xã hội hóa giáo dục thì.
Thì không đúng quy định.
Mới chỉ là một phần của một cái tảng băng chìm thôi.
Vậy tuy nhiên, chỉ khi thì mọi khoản thu trái quy định này được thanh tra công khai.
Thì một số phụ huynh thì mới có ý kiến.
Thì theo bà thì nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là sao?
Thế tôi nghĩ là tâm trạng lo lắng của phụ huynh.
Thông thường thì các phụ huynh rất là sợ là các thầy cô giáo.
Có thể cảm thấy tự ái, cảm thấy bị xúc phạm.
Và họ sẽ làm điều gì đó không hay đối với con của các vị phụ huynh đó.
Sự thật thì cũng đã xảy ra những trường hợp như vậy.
Chứ không phải là không.
Và đây chính là lý do khiến cho các bậc phụ huynh rất là lo lắng.
Đặc biệt là bây giờ họ có tâm trạng là.
Họ có tâm lý là rất là muốn bao bọc con.
Muốn chăm sóc con, muốn cho con có cuộc sống thật sự hạnh phúc và lý tưởng.
Thì chính cái điều này đã khiến cho cái việc đưa ra những cái ý kiến phản hồi.
Khi có những vụ việc tiêu cực trong nhà trường nó khó khăn hơn. Một khi chúng ta đã có một cái danh mục quy định rõ những.
Cái gì nhà trường được thu và cái mức độ thu nó như thế nào, ở từng vùng miền thu ra làm sao, một cách rõ ràng như vậy.
Cái trách nhiệm nhà trường, lãnh đạo nhà trường phải có cái trách nhiệm làm cái việc đó. Tôi phải đề nghị cơ quan.
Chức năng làm rõ các cái việc thu chi tài chính của tất cả những năm về trước, bởi vì không phải.

Kêu gọi vận động các nguồn lực của các.

Tôi cũng phải lưu ý một chút là.
Ngành giáo dục bây giờ được quản lý tương đối chồng chéo.
Không phải chỉ có một mình Bộ Giáo dục và Đào tạo quản lý ngành giáo dục.
Mà còn có Bộ Nội vụ, Bộ Tài chính.
Và rất là nhiều ban ngành khác tham gia vào đây.
Và đặc biệt khi chúng tôi có những góp ý.
Gửi đến Bộ Giáo dục là.
Hiện nay các phụ huynh chưa biết cách giáo dục trẻ trong gia đình.
Thì cần phải có hướng dẫn.
Thì lúc đó Bộ Giáo dục và Đào tạo gãi đầu gãi tai.
Và nói rằng đây không phải là trách nhiệm của chúng tôi.
Và chúng tôi không thể can thiệp vào phía phụ huynh.
Và những người có thể can thiệp vào phụ huynh.
Chính là Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Nghĩa là ở đây chúng ta đang quản lý quá chồng chéo.
Và ý kiến của Bộ Giáo dục thì sẽ không được phụ huynh lắng nghe.
Bởi vì họ không được quyền can thiệp.
Đây cũng chính là lý do để ban phụ huynh.
Đã bị biến tướng và trở thành cánh tay nối dài của ban giám hiệu.
Bây giờ là con em chúng ta phải đi học.
Thì có rất nhiều việc của lớp, của trường.
Và trông cậy vào ban phụ huynh.
Mà những người là tận tụy dành thời gian để lo cho lớp, cho học sinh.
Vậy thì cái điều này có tốt không thưa bà?
Theo tôi nghĩ thì.
Cái hoạt động của ban phụ huynh.
Thực sự thời gian vừa rồi là không hiệu quả.
Các thành viên ban phụ huynh.
các thành viên ban phụ huynh
Có đóng góp ở.
Ví dụ như là xuất hiện trong những ngày lễ của nhà trường.
Như ngày khai giảng.
Ngày lễ 20 tháng 11, vân vân.
Hoặc là trong các khoản thu đầu năm.
Còn những cái hoạt động khác.
Thì tôi thấy là.
Cái tỷ lệ phần trăm.
Các phụ huynh quan tâm đến những hoạt động khác.
Là không cao.
Đặc biệt là khi các cháu có hoàn cảnh khó khăn.
Hoặc là khi các cháu bị ốm đau.
Thì rất ít ban phụ huynh để ý đến việc này.
Thì rõ ràng vấn đề là.
Chúng ta đã không thấy cái sự hoạt động hiệu quả.
Của ban phụ huynh.
Vâng, hiện có rất là nhiều cái luồng ý kiến khác nhau.
Về việc ban phụ huynh.
Chỉ là cái cánh tay nối dài.
Về tài chính thu chi cho nhà trường.
Thì không ít những ý kiến cho rằng là.
Nên bỏ cái ban phụ huynh này.
Bà nghĩ sao về cái điều này?
Tôi nhận thấy rằng bây giờ là thời đại công nghệ.
Khi chúng ta cần phải liên lạc với gia đình phụ huynh.
Gia đình học sinh.
Thì chúng ta có thể liên lạc trực tiếp.
Đặc biệt thông qua những thiết bị như bây giờ.
Trường nào cũng có là sổ liên lạc điện tử.
Và như vậy thì sẽ trực tiếp hơn rất nhiều.
Và cũng giữ được cái bí mật.
Của chính em học sinh đó.
Không làm ầm ĩ lên trước cả lớp.
Hoặc là gây xôn xao.
Ở ngay trong lớp.
Rõ ràng cái việc này là dễ dàng hơn và thoải mái hơn.
Vì vậy cho nên cái sự tồn tại của ban phụ huynh.
Khiến cho tôi phải đặt ra câu hỏi.
Là có cần thiết.
Phải có ban phụ huynh hay không.
Đặc biệt là tôi biết đã xảy ra rất là nhiều.
Những biến tướng của ban phụ huynh.
Thì tất cả những cái đó khiến cho chúng tôi đặt ra một câu hỏi.
Những điều mà dư luận nói.
Về cánh tay nối dài của ban giám hiệu.
Thực sự đó là hình ảnh.
Của ban phụ huynh hiện nay.
Chính vì vậy cho nên tôi nghĩ rằng là.
Có lẽ chúng ta nên dẹp ban phụ huynh đi.
Bởi vì việc học tập ở trường.
Quan trọng nhất là mối quan hệ.
Giữa học sinh, giáo viên.
Và chính phụ huynh của những em học sinh đó.
Và khi mà chúng ta.
Có ban phụ huynh thì những phụ huynh khác.
Họ sẽ rất là ỷ lại.
Họ sẽ nghĩ rằng là họ không cần phải.
Quá quan tâm đến thầy cô giáo.
Hoặc là những hoạt động.
Của lớp bởi vì đã có ban phụ huynh rồi.
Thì biết đâu khi chúng ta xóa bỏ ban phụ huynh.
Thì các phụ huynh khác sẽ trách nhiệm hơn.
Hai vụ việc gần đây nhất là gây xôn xao.
Trên mạng xã hội và báo chí.
Đó là việc tăng học phí.
Và việc lùm xùm tại trường Lương Thế Vinh.
Thì dường như dư luận không nghe thấy tiếng nói.
Mạnh mẽ của ban phụ huynh.
Bà đánh giá thế nào?
Tôi nghĩ đây đúng là hình ảnh mà chúng ta.
Cần phải nhìn thẳng vào.
Bởi vì rõ ràng là những gì chúng ta kỳ vọng.
Và ban phụ huynh là đã không nhìn thấy.
Tôi cũng không muốn can thiệp sâu.
Vào câu chuyện của trường Vinschool.
Nhưng rõ ràng khi có một cái sự bất đồng.
Quan điểm giữa nhà trường.
Và gia đình thì ban phụ huynh.
Đáng ra phải đứng ở vị trí trung gian.
Để có thể hòa giải.
Nhưng gần như là chúng ta không hề nhìn thấy ban phụ huynh.
Ở đâu cả. Ban phụ huynh không hề lên tiếng.
Nếu như ban phụ huynh là đại diện.
Của phụ huynh thì ban phụ huynh chính là.
Người cần phải đưa ra tiếng nói.
Phản đối với nhà trường.
Về việc tăng học phí một cách quá đột ngột như thế.
Hoặc là với trường Lương Thế Vinh.
Thì câu chuyện lại là.
Câu chuyện hoàn toàn khác.
Là khi học sinh và phụ huynh có ý kiến.
Về cô chủ nhiệm thì ban phụ huynh.
Không đứng về phía phụ huynh học sinh.
Và học sinh mà lại đứng.
Về phía nhà trường. Tôi thì tôi nghĩ rằng là.
Đúng là gia đình.
Có bênh vực học sinh thật.
Học sinh vi phạm kỷ luật thì.
Là có thật. Và việc mà.
Gia đình bênh vực như vậy cũng là cái không hay.
Tuy nhiên khi.
Mà họ đã có ý kiến thì ban phụ huynh.
Cần phải đứng ra để mà giải quyết.
Tất cả những cái mâu thuẫn đó.
Bằng cách là lắng nghe xem bên gia đình.
Có ý kiến như thế nào?
Kiểm tra xem những gì gia đình nói có hợp lý hay không.
Có thực sự là cô giáo?
Quá khắt khe với học sinh hay không?
Và có ý kiến góp ý nhẹ nhàng với cô giáo.
Thay vì là để cho.
Phụ huynh đó tự.
Đưa đơn lên trên ban giám hiệu.
Trước những cái thực trạng như hiện nay.
Của ban phụ huynh thì bà có những cái.
Ý kiến hoặc là những cái kinh nghiệm.
Như thế nào để về những cái hoạt động của ban phụ huynh sắp tới?
Khi chúng tôi đi nước ngoài.
Thì chúng tôi thấy là ban phụ huynh.
Ở nước ngoài họ hoạt động hoàn toàn khác.
Tất cả các khoản thu đều.
Không được tiến hành mà họ sẽ.
Tổ chức những cái hoạt động.
Giao lưu kinh doanh.
Ví dụ như là hướng dẫn con.
Bán bánh, bán các đồ chơi.
Vân vân ở trong một cái ngày lễ hội.
Của nhà trường và cái tiền đó.
Sẽ được đóng góp vào quỹ phụ huynh.
Hoặc là quỹ hoạt động của các cháu.
Thế và khi mà có.
Một cái lễ hội gì đó thì không phải là.
Một mình ban phụ huynh xuất hiện mà tất cả.
Các phụ huynh đều phải có mặt.
Đặc biệt là những lễ hội mà có con tham gia.
Biểu diễn hoặc là thi đấu.
Thì các phụ huynh đều phải có mặt.
Thì rõ ràng là cái việc hoạt động.
Của Ban Phụ huynh Việt Nam.
Đã kém hơn rất nhiều hoạt động.
Của các ban phụ huynh ở thế giới.
Theo tôi nghĩ thì ban phụ huynh.
Nên được chính thức gỡ khỏi.
Những cái hoạt động chung của nhà trường.
Ban phụ huynh cần phải giống như.
Một tổ chức công đoàn của phụ huynh vậy.
Là phải là người đưa ra tiếng nói.
Của chính những phụ huynh trong lớp, trong trường.
Thì lúc đó những cái hoạt động của ban phụ huynh.
Sẽ được tiến hành hiệu quả hơn.
Và tôi nghĩ rằng mỗi một lớp học.
Cần phải họp phụ huynh.
Một cách nghiêm túc, không có sự xuất hiện.
Của các thành viên trong nhà trường.
Và họ cần phải được bầu.
Một ban phụ huynh thật sự là.
Vì đứa trẻ và vì những cái hoạt động.
Của chính lớp học.
Và đưa ra những cái tiêu chí hoạt động riêng.
Của từng lớp. Ví dụ như là.
Những lớp mà có gia đình khá.
Giả thì họ cũng có thể yêu cầu.
Các ban phụ huynh tổ chức những cái hoạt động.
Để các con có thể được tham gia nhiều hơn.
Còn với những trường hợp mà gia đình.
Các nhiều gia đình khó khăn.
Thì các cháu cũng nên có những hoạt động.
Chia sẻ, giúp đỡ những bạn.
Mà có hoàn cảnh khó khăn thì tất cả.
Những cái đó phải tùy thuộc vào từng ban phụ huynh.
Và họ cũng nên quyết định.
Là những hoạt động của ban phụ huynh.
Hàng năm là sẽ là như thế nào.
Nảy sinh trong trường học thực sự.
Cần sự kết nối chặt chẽ giữa gia đình.
Và nhà trường. Vì thế ban phụ huynh.
Những người đại diện cho tiếng nói.
Quyền lợi của phụ huynh và học sinh.
Trong mỗi lớp học nên thực hiện tốt.
Đúng vai trò của mình chứ không chỉ.
Là cầu nối về các khoản thu chi.
Tài chính theo thỏa thuận.
Hãy để môi trường giáo dục thực sự lành mạnh.
Và là nguồn vui của mỗi ngày.
Của các con khi đến trường.
Và đến đây, chương trình Tâm điểm của chúng tôi.
Xin được kết thúc. Một lần nữa xin được cảm ơn.
Tiến sĩ Vũ Thu Hương đã nhận lời.
Mời tham gia chương trình của chúng tôi.